Thưa quý vị, sau những ngày âm u thì từ ngày hôm qua Bắc Bộ đã có nắng ấm.
Tuy nhiên nắng chỉ xuất hiện vào lúc trưa, lúc chiều.
Còn đêm và sáng sớm thì nhiệt độ chênh nhau khá nhiều.
Khoảng từ 15 cho tới 27 độ C.
Và với thời tiết này thì Bắc Bộ đêm và sáng sớm sẽ có sương mù.
Chất lượng không khí giảm.
Vì vậy khi ra đường vào sáng sớm thì quý vị cần phải đeo khẩu trang.
Để bảo vệ đường hô hấp của mình.
Đến trưa nắng ấm, chất lượng không khí sẽ cải thiện hơn rất nhiều.
Trong khi đó miền Trung thời tiết cũng đẹp hơn.
Mưa chỉ còn lác đác không đáng kể.
Còn phía Nam thì đã vào đầu mùa khô cho nên trời nắng ráo.
Như vậy có thể thấy là thời tiết ba miền trong ngày hôm nay tương đối thuận lợi.
Nhiệt độ chi tiết hơn cho từng tỉnh thành chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ở phần cuối của chương trình.